Phó giáo sư Diệu Thúy ạ.
Với các bà mẹ thì nên bảo vệ con mình như thế nào khi ở trong nhà, khi ra đường?
Thưa Phó Giáo sư Diệu Thúy.
Tôi thấy rằng một số bà mẹ đẩy xe nôi, bế trẻ sơ sinh tắm nắng bên vỉa hè đầy khói xe và bụi.
Điều đó có ảnh hưởng như thế nào đến trẻ nhỏ?
Vâng, như chúng ta biết là trẻ nhỏ là đối tượng rất nhạy cảm, như tôi nói biết đấy.
Nó rất dễ hắt hơi sổ mũi, dễ lắm ạ.
Thế thì người ta có nói là ô nhiễm có hai phần, trong nhà và ngoài nhà.
Trong nhà có những yếu tố, trong nhà cũng ô nhiễm, ví dụ ông bố thuốc lá trong nhà chắc chắn là ô nhiễm môi trường.
Chắc chắn là như thế.
Một số nhà thì có thể là đun nấu trong nhà những cái than tổ ong chẳng hạn.
Đầu tiên phải giữ cái môi trường trong nhà sạch sẽ, nhất là có đứa trẻ, nhất là trẻ nhỏ như anh tả ấy.
Đứa trẻ bình thường nó mới không khí điều hòa tốt, đúng không ạ? Mở cửa thông thoáng.
Trong nhà chúng ta tránh những cái hít khói bụi, những cái mà không mong muốn.
Ví dụ như là tuyệt đối không hút thuốc lá trong nhà, chúng ta là bật quạt thông khí.
Đứa trẻ rất là dễ chịu.
Nhưng mà ô nhiễm môi trường thì trẻ em cũng như người lớn.
Thậm chí trẻ em còn nhạy cảm hơn người lớn, còn dễ hắt hơi sổ mũi hơn người lớn.
Và các ông bố bà mẹ chúng tôi cũng biết rất rõ là.
Mình cũng phải tránh đi những cái chỗ đấy đâu ạ, chỗ mà chẳng cái quán nước có rất nhiều người hút thuốc lá.
Ví dụ như thế. Rồi là cái mật độ ô tô đông, xe máy đông.
Thì những cái khói bụi nó rất là nhiều, ô nhiễm môi trường.
Nhưng mà đúng là có nhu cầu của một đứa trẻ là phải cần phải.
Đứa trẻ nó lớn là nhờ cái vitamin D tắm nắng. Thì ta vẫn dạy tắm nắng cho đứa trẻ. Nhưng mà nếu mà chúng.

Vậy ta khuyến cáo thế nào?
Người ta khuyến cáo là những cái đứa trẻ nhỏ.
Người ta phải tiếp xúc da tối đa với ánh nắng mặt trời.
Nhưng mà chỉ thời gian ngắn một ngày chỉ 15 phút thôi.
Và người ta tiếp xúc qua cái ánh sáng cửa kính.
Chúng ta cũng biết đứng sau cửa kính nó rất là nóng.
Sáng sớm 8, 9 giờ sáng.
Ta bộc lộ cái lưng đứa trẻ.
Tức là mình cởi quần áo đứa trẻ ra, bộc lộ lưng đứa trẻ nó có giữ ấm trong nhà nhé.
Và cái ánh sáng nó xuyên qua như thế.
Nó làm cho chuyển hóa vitamin D để trẻ nó sẽ có tăng chiều cao.
Vậy chúng ta hoàn toàn ngay cả mùa đông chúng ta cũng tập được, và trong nhà nó cũng đủ giữ ấm. Chúng ta chỉ mặc một cái bỉm thôi, để hở toàn bộ lưng.
Có thể che cái mắt đi.
Và tập đều đặn như thế.
Còn những cái chỗ ô nhiễm mà tôi nghĩ là nên tuyệt đối tránh xa.
Tuyệt đối tránh xa đứa trẻ.
Vừa đông người nhé, không những ô nhiễm, có nhiễm khuẩn cơ.
Tôi mang vi khuẩn thì tôi không gây bệnh.
Những đứa trẻ mà nhiễm vi khuẩn nó gây bệnh ngay lập tức.
Nên tránh xa tất cả những đứa trẻ nhỏ ấy đi.
Ra ngoài đường chúng ta có thể khoác đứa trẻ một cái khăn voan nhẹ.
Để cho nó tránh những cái tiếp xúc với môi trường bên ngoài.
Trẻ lớn hơn một chút thì phải đeo khẩu trang.
Thế rồi về nhà thì tập một thói quen.
Như anh Cảnh nói là rửa mũi này, xúc họng này.
Và rửa tay.
Tại sao lại thế?
Vì trẻ nhỏ ngoài chuyện mà chúng ta nghĩ là lây trong đường hô hấp ấy.
Nó lây lên đường giọt bắn là chủ yếu.
Tức là những cái dịch tiết từ mũi họng.
Nó bám vào tay chân đồ chơi.
Và đứa trẻ nó cho tay lên miệng, lên mũi là chuyện bình thường.
Cho nên có cái phản xạ cứ về phát là rửa tay.
Thay quần áo thì đấy cũng làm giảm nguy cơ rất là nhiều.
Cho cái bệnh lý hô hấp của trẻ em. Như vậy cũng là.
Một trong những cái lời khuyên rất là bổ ích.
Bác sĩ Diệu Thúy dành cho tất cả các bà mẹ.
Khi muốn chăm sóc con mình.
Cách tốt nhất trong cái thời điểm này, đúng không ạ?
Một khán giả nữa.
Của Hà Nội.